Ngày 10 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Tấn Lương.
Sinh năm 1982, giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa về tội trốn thuế.
Lương là đối tượng đã gọi điện thoại cho nhóm giang hồ do Giang 36 cầm đầu.
Đến vây xe ô tô bên trong có ba cán bộ công an tỉnh Đồng Nai trong nhiều giờ liền.
Gây mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa vào chiều ngày 12 tháng 6.
Khiến dư luận cả nước bất bình.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian từ năm 2012 đến năm 2018, công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương.
Do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc, chuyên hoạt động về lĩnh vực xây dựng, đã vi phạm luật trốn thuế doanh thu.
Và một số khoản thuế khác. Trước khi bị bắt, doanh nghiệp Phú Gia Lương đã trúng thầu thực hiện một số công trình.
Thuộc lĩnh vực xây dựng sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Trước đó, Nguyễn Tấn Lương cùng ba đối tượng khác đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai.
Và Bộ Công an truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn và mở rộng điều tra.